Tại thành phố Vũ Hán của Trung Quốc, nơi mà các y bác sĩ và bệnh nhân đang phải gồng mình chống lại bệnh COVID-19.
Thì những khoảnh khắc tích cực vui vẻ càng được trân quý hơn, trở thành tia sáng trong tình hình ảm đạm.
Vì vậy, tại một bệnh viện giã chiến ở Vũ Hán, những bài tập múa đơn giản đang mang lại những giờ phút tích cực.
Và niềm tin chiến thắng bệnh tật cho những người bệnh nơi đây.
Đối với hầu hết những người nhiễm COVID-19 triệu chứng nhẹ.
Thời gian một ngày của họ chủ yếu là dành để nghỉ ngơi trong phòng bệnh.
Tuy nhiên, nhiều người lựa chọn thêm phương án tham gia các bài tập nhảy để có được tinh thần sảng khoái.
Cả ngày phải ngồi một chỗ thế này rất mệt mỏi.
Chúng tôi muốn tổ chức hoạt động gì đó để giúp họ vận động.
Như thế sẽ có lợi cho cả thể chất và tinh thần người bệnh.
Với ý tưởng này, một nhân viên y tế từ Tân Cương đã dạy các bệnh nhân một vài động tác đơn giản của điệu múa dân tộc.
Dù chỉ diễn ra nửa giờ đồng hồ mỗi ngày, nhưng những bài tập đã mang lại những hiệu quả tích cực.
Tôi rất xúc động khi có bệnh nhân nói với tôi rằng sau khi tham gia các buổi học nhảy.
Tinh thần của họ được cải thiện và không còn lo sợ bệnh tật nữa.
Tôi hy vọng tất cả mọi người ở đây đều có thể sớm trở về nhà.
Tính đến hết ngày 16 tháng 2, Trung Quốc đại lục ghi nhận thêm 2.048 ca nhiễm COVID-19.
Trong đó, gần 90% tại thủ phủ Vũ Hán của tỉnh Hồ Bắc.
Số ca tử vong mới ghi nhận là 100 ca, mức thấp nhất trong ngày kể từ ngày